Qua công tác giả soát xác minh, Công an huyện Mường La đã nắm được thông tin và vận động thành công đối tượng Đàm Văn Thịnh, sinh năm 1969, trú tại xã Mường Bú, huyện Mường La, tỉnh Sơn La ra đầu thú.
Trước đó vào năm 2006, đối tượng Thịnh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường La ra quyết định truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy, trốn khỏi nơi giam giữ.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Còn về tội vi phạm các quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trương Văn Bình, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Trung, xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Và đối tượng Nguyễn Văn Khánh sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp An Thạnh, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp, phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.